Nằm tròn von trên đỉnh núi, bao quanh là màu xanh bạt ngàn của rừng.
Làng Pờ Dầu, xã Lơ Pang, huyện Mang Giang tựa như ốc đảo mà mỗi lần nhắc đến.
Ai cũng khẽ nhăn mặt lắc đầu bởi đoạn đường dẫn vào làng quá gian nan.
Cơ sở vật chất thiếu thốn.
Thế nhưng giờ đây được sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Cơ sở hạ tầng đã được chú trọng đầu tư xây dựng.
Đời sống của bà con Pờ Dầu đã dần ổn định.
Cách trung tâm xã chỉ khoảng 7 km là làng thuộc diện khó khăn nhất.
Nghèo nhất của tỉnh Gia Lai, bà con chủ yếu dùng điện từ máy phát chạy bằng sức gió là chính.
Giao thông không thuận tiện, cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Với quyết tâm không để Pờ Dầu bị bỏ lại phía sau.
Công ty Điện lực Gia Lai đã tiên phong vượt qua nhiều khó khăn.
Cõng điện lên pờ dầu, đưa ánh sáng về cho đồng bào từ năm 2005 đến nay.
Không có coi cái gì, không phải thời sự cũng không biết luôn. Thì bây giờ có điện rồi á thì mà mua tivi hay là mua điện thoại hay là cái gì bất cứ cái thì làm thì là rất là cảm ơn.
Làng Pờ Dầu hiện có 128 hộ với 542 khẩu, trong đó có 46 hộ nghèo và 64 hộ cận nghèo.
Với sự hỗ trợ của các cấp ngành, tin rằng trong tương lai gần, Pờ Dầu không còn là làng đặc biệt khó khăn, bà con sẽ đồng lòng từng bước vượt khó, ổn định cuộc sống.